Sau hơn 2 ngày chất vấn, theo dự kiến thì chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ thay mặt chính phủ giải trình.
Và làm rõ một số vấn đề mà các đại biểu Quốc hội nêu.
Đây cũng là phiên trả lời được các đại biểu và cử tri cả nước mong đợi.
Chiều hôm nay chúng ta sẽ nghe Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ trả lời một loạt câu hỏi của đại biểu Quốc hội.
Và chúng tôi luôn luôn chờ đợi cái này, cũng giống như bất cứ kỳ họp nào thì các đại biểu Quốc hội.
Mà tôi tin là kể cả cử tri của cả nước đều rất mong đợi những cái phát biểu của Thủ tướng.
Vì đây là phát biểu đây nó mang tính định hướng cao, tính chiến lược cao.
Nhưng một mặt nữa là thủ tướng của chúng ta có một cái cách trả lời phải nói cũng rất là cụ thể, rất là thiết thực.
Cho nên mọi người đang rất chờ đợi. Cá nhân tôi rất chờ đợi.
Làm sao nó sáng tỏ ra những vấn đề mà xã hội đang quan tâm thông qua những câu hỏi của các đại biểu.
Và cũng có thể cả những vấn đề mà Thủ tướng muốn nhân cơ hội này có những thông điệp.
Cho gắn chặt cái hoạt động chính phủ với cái hiện tại và cái mong muốn của cử tri.
Có rất nhiều câu hỏi mà chủ tọa là Chủ tịch Quốc hội đã yêu cầu Thủ tướng chuẩn bị để mà trả lời.
Đó là những vấn đề chung nhất, những vấn đề thuộc thẩm quyền của chính phủ.
Thì tôi hy vọng rằng những cái câu hỏi đó vào chiều nay.
Thì Thủ tướng sẽ trả lời, sẽ giải đáp được tất cả những cái vấn đề.
Mà các đại biểu Quốc hội quan tâm cũng như là nhân dân kỳ vọng.